Cho đến chiều ngày hôm qua 14 tháng 2, Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương cho biết.
Vẫn đang tiến hành ghi lời khai những người có liên quan để điều tra nguyên nhân vụ bé gái học lớp 5 tử vong tại trường học.
Thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào trưa cùng ngày, bé gái được xác định tử vong khi rơi từ trên lầu 2.
Tại trường tiểu học Tương Bình Hiệp, phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một xuống đất tử vong.
Thời điểm trên, bé gái này học lớp bán trú tại trường tiểu học Tương Bình Hiệp.
Sau giờ ăn trưa, cô giáo phát hiện bé gái nằm bất động dưới sân trường.
Tại lầu 2, ngay điểm bé gái rơi xuống, phát hiện một cái ghế.